Vào hồi 10 giờ ngày 25 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 8,1 độ Vĩ Bắc, 109,4 độ Kinh Đông.
Cách Côn Đảo khoảng 290 km về phía đông. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10.
Cấp 11, tức là từ 90 đến 115 km một giờ, giật cấp 13. Vùng gió mạnh trên cấp 6.
Gió giật mạnh trên cấp 9, có bán kính khoảng 200 km về phía tây bắc, khoảng 100 km về phía.
Đông Nam tính từ vùng tâm bão. Vùng bán kính gió mạnh trên cấp 10, giật trên cấp 13.
Có bán kính khoảng 50 km tính từ vùng tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây và suy yếu dần.
Tốc độ di chuyển khoảng 20 km một giờ. Đến 10 giờ ngày 26 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 8.
Độ Vĩ Bắc, 104,3 độ Kinh Đông trên khu vực vùng biển Cà Mau, Kiên Giang.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km.
một giờ giật cấp 11. Từ trưa nay ngày 25 tháng 12, vùng biển các tỉnh từ Bà Rịa Vũng Tàu.
Đến Cà Mau, bao gồm cả Côn Đảo, có gió mạnh dần lên cấp 8, sau tăng lên cấp 9, giật cấp 12.
Sóng biển cao từ 6 đến 8 mét. Trên đất liền các tỉnh Sóc Trăng, Hậu Giang, Bạc Liêu, Cà Mau.
Có gió mạnh cấp 8, giật cấp 11. Các tỉnh Tiền Giang, Bến Tre, Trà Vinh, Vĩnh Long, Cần Thơ.
Kiên Giang có gió giật cấp 6, cấp 7, giật cấp 9. Trên đất liền, các khu vực khác thuộc Nam Bộ.
Và các tỉnh từ Bình Định đến Bình Thuận có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8. Ven biển.
Các tỉnh từ Bà Rịa Vũng Tàu đến Cà Mau có khả năng nước biển dâng lên khoảng 0,5 mét.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét. Từ sáng nay, do ảnh hưởng của hoàn lưu phía Bắc bão số 16 kết hợp.
Với không khí lạnh ở vùng biển từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Vùng biển Ninh Thuận, Bình Thuận, bao gồm cả đảo Phú Quý có gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây với tốc độ khoảng 20 km một giờ.
Và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới. Đến 22 giờ ngày 26 tháng 12, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới.
Ở vào khoảng 8,7 độ Vĩ Bắc, 101,9 độ Kinh Đông, cách Thổ Chu khoảng 150 km về phía Tây Tây Nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, tức là từ 40 đến 60 km một giờ.
Giật cấp 9.
Sóng biển cao 3 đến 5 mét, vùng gió mạnh trên cấp 6, gió giật mạnh trên cấp 9, có bán kính khoảng 80 km.
Tính từ vùng tâm áp thấp nhiệt đới, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Cảnh báo mưa lớn trong ngày và đêm ngày 25 tháng 12 do ảnh hưởng của bão số 16, ở Nam Bộ có mưa to.
Từ đêm ngày 25 tháng 12, ở các tỉnh Nam Trung Bộ và Trung Trung Bộ có mưa to đến rất to và có khả năng.
Kéo dài 2 đến 3 ngày. Từ đêm ngày 26 tháng 12, mưa vừa, mưa to có khả năng mở rộng ra Bắc Trung Bộ.
Và Bắc Bộ.